Tại Hà Nội, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Theo báo cáo của Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Bộ Nội vụ.
Trong năm 2018, công tác thi đua khen thưởng có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhiều phong trào được triển khai hiệu quả, bám sát các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhiều hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc được tổ chức.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, một số nơi phong trào thi đua khen thưởng còn mang tính hình thức.
Chưa thực sự tạo động lực thúc đẩy việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của bộ ngành.
Địa phương, công tác tuyên truyền nhân rộng các điển hình tiên tiến chưa đáp ứng yêu cầu đề ra.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã thẳng thắn chỉ ra tồn tại.
Hạn chế cần sớm được khắc phục của các phong trào thi đua và công tác khen thưởng.
Đề cập đến quá trình xem xét để khen thưởng các danh hiệu, Phó Thủ tướng đề nghị.
Tăng cường công tác phát hiện, bồi dưỡng, tuyên truyền về những tấm gương tập thể cá nhân tiêu biểu.
Trên mọi lĩnh vực, nhất là các nhân tố mới, các mô hình mới.
Để cổ vũ nêu gương, nhân rộng, tạo động lực phát triển và lan tỏa sâu rộng.
Bộ Nội vụ cần phối hợp với các cơ quan liên quan chủ động theo dõi, nắm bắt tình hình.
Kịp thời có các giải pháp để bảo đảm hoạt động tôn vinh danh hiệu và trao giải thưởng được thực hiện chặt chẽ.
Không để xảy ra sai phạm tiêu cực.
Hội đồng thi đua khen thưởng.
Các cấp, các ngành.
Phải xem xét kỹ lưỡng trước khi đề nghị khen thưởng.
Và cần lấy ý kiến rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đối với một số đối tượng theo quy định.
Năm 2019, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị các bộ ngành địa phương.
Cần phát động phong trào thi đua đặc biệt, lập thành tích chào mừng Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10.
Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Xây dựng chương trình hoạt động thiết thực.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.